Sáng 23 tháng 4, tại phiên họp thứ 32, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến bước đầu về dự thảo báo cáo kết quả giám sát chuyên đề.
Việc thực hiện chính sách pháp luật về bảo đảm trật tự an toàn giao thông từ năm 2009 đến năm 2015.
Phát biểu tại phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho biết, chuyên đề giám sát được cân nhắc kỹ lưỡng.
Khi đồng thời tổng kết pháp luật về giao thông và trật tự, an toàn giao thông và đang trình hai dự án luật liên quan.
Là luật đường bộ và luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đánh giá chuyên đề này rất ý nghĩa, báo cáo bước đầu nhưng chất lượng báo cáo tốt.
Chuyên đề được tiến hành khi đã có báo cáo đánh giá tổng kết quá trình thực hiện pháp luật về đường bộ và giao thông đường bộ.
Đoàn giám sát hoạt động độc lập, qua giám sát đã kiểm nghiệm lại những đánh giá trong quá trình tổng kết xây dựng luật.
Để thấy điểm nào đúng, điểm nào cần rõ thêm hoặc điểm nào trong dự án luật có những ý kiến khác nhau.
Từ đó, đoàn giám sát đưa ra ý kiến, kiến nghị độc lập của mình đối với việc hoàn thiện hệ thống pháp luật.
Theo Chủ tịch Quốc hội, kiến nghị hoàn thiện hệ thống pháp luật cần rõ kiến nghị gì, theo hướng nào, cụ thể hơn.
Vấn đề nào còn ý kiến khác nhau, qua giám sát, chúng ta có ý kiến độc lập góp vào quá trình xây dựng luật.
Giúp cho việc quyết định hai luật đi theo hướng nào.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định việc chuyên biệt hóa, tách hai dự án luật là một chủ trương hoàn toàn đúng.
Phạm vi, nội dung điều chỉnh hai dự án luật hiện nay cơ bản là phù hợp.
Cần làm thêm cơ sở thực tiễn qua giám sát để Quốc hội quyết định.
Nội dung thứ hai đoàn giám sát thực hiện là vấn đề trọng điểm giao thông đường bộ.
gắn với giao thông đường thủy, hàng không.
Tập trung làm rõ việc sản xuất, nhập khẩu, quản lý, đăng ký lưu hành.
Đăng kiểm các phương tiện giao thông nói chung, trong đó có phương tiện vận tải đường bộ.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị đoàn giám sát làm rõ thêm vấn đề đăng kiểm gắn tiêu chuẩn.
Tiêu chí về khí phát thải.
Nếu chúng ta sử dụng phương tiện quá cũ thì tác động đến vấn đề trật tự.
An toàn giao thông đường bộ rất lớn hoặc những phương tiện không đủ điều kiện.
Vừa không an toàn, vừa gây phát thải khí nhà kính.
Nếu không có tiêu chuẩn, tiêu chí về khí phát thải thì khó có lộ trình để thu đổi.
Loại bỏ dần những phương tiện đã quá cũ và lạc hậu, vừa gây ô nhiễm môi trường.
Vừa gây nguy cơ cao về an toàn.
Điều này tác động đến kết cấu hạ tầng nói chung và đường bộ nói riêng.
Đó là chưa kể việc hoán cải phương tiện, độ, chế phương tiện, lắp thêm trọng tải.
Nội dung tiếp theo được Chủ tịch Quốc hội đề cập là hệ thống pháp luật liên quan tiêu chuẩn.
Tiêu chí về kết cấu hạ tầng giao thông và vấn đề phân kỳ đầu tư kết cấu hạ tầng giao thông.
Theo Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, vì nguồn lực không đủ cho nên phải phân kỳ đầu tư.
Nhưng phân kỳ phải đảm bảo điều kiện tối thiểu về vận hành, khai thác và đảm bảo an toàn. Khi mà chúng ta đồng thời cũng ta thấy là có những cái báo cáo, ví dụ như cái cao tốc La Sơn Tuy Loan thì chúng ta thấy hai làn mà lại không có.
Vừa rồi là Chính phủ, Thủ tướng chỉ đạo rất là kịp thời. Và Quốc hội cũng đã dành cái quan tâm cho những dự án mà như thế này. Thì đây cũng là vấn đề mà chúng ta phải kiến nghị. Rồi vấn đề các cái công trình mà trạm dừng nghỉ phải đầu tư một cách nó đồng bộ.
Báo cáo chí lái xe nếu mà bây giờ chạy đường dài mà cứ chạy miết nhưng không dừng là cũng dễ căng thẳng và gây ra tai nạn.
Về đào tạo, quản lý, cấp phép cho lái xe và quản lý sau cấp phép.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ băn khoăn, đặt vấn đề phân định trách nhiệm thế nào.
Nhất là quản lý sau cấp phép thì ai là quản lý chính?
Sau khi đào tạo cấp phép xong rồi thì bây giờ ai quản lý?
Vấn đề ví dụ như uống rượu, uống bia rồi sử dụng chất kích thích.
Thậm chí nếu mà người điều khiển phương tiện mà lại còn dính đến ma túy.
Nguy hiểm đến tính mạng của hành khách.
Đi sâu hơn vào lĩnh vực này và nên có những cái kiến nghị đề xuất cụ thể.
Đánh giá tổ chức giao thông thông minh là vấn đề mới.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị tiếp tục củng cố các căn cứ, cơ sở khoa học, thực tiễn.
Để có kiến nghị đề xuất hợp lý trong quản lý, tổ chức vận hành giao thông thông minh.
Đặc biệt là trong giai đoạn chúng ta số hóa, vừa giảm thiếu lao động nặng nhọc cho ngành này.
Kể cả lực lượng công an và ngành giao thông, mà hiệu quả cũng tốt hơn.
Góp ý vào dự thảo báo cáo, Phó Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Khắc Định cho rằng.
Vấn đề đăng kiểm phương tiện cũng có sự đổi mới rất lớn.
Trước đây chỉ có nhà nước làm, nhưng với sự gia tăng rất lớn về phương tiện.
Nên đã được xã hội hóa, tư nhân cùng tham gia.
Đăng kiểm tôi cũng muốn viết kỹ hơn đăng kiểm.
Đăng kiểm từ 2009 2013 là một cái giai đoạn thời kỳ mà đổi mới rất là.
Nhiều về công tác đăng kiểm.
Không phải xấu cả đâu.
Đăng kiểm ngày xưa là chỉ có nhà nước thôi.
Nhưng mà cái giai đoạn vừa rồi là giai đoạn chuyển đổi.
Chúng ta có đăng kiểm của xã hội hóa.
Nhưng có cái hạn chế cái là chúng ta kiểm soát không tốt.
Dẫn đến nó có cái vi phạm, vi phạm có tính hệ thống và vừa rồi xử lý như vậy.
Thế thì phải thấy được cái tốt và thấy được cái nó không tốt.
Và từ đó mới thấy cái gì tốt thì phát huy, cái gì không tốt thì khắc phục.
Tại phiên họp, Chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp Lê Thị Nga.
Cho rằng lâu nay vẫn có chuyện người dân vi phạm trật tự giao thông rất phổ biến.
Tuy nhiên khi ra nước ngoài, họ lại tuân thủ nghiêm các quy định khi lưu thông trên đường.
Điều đó chứng tỏ hệ thống xử lý của chúng ta không nghiêm.
Từ đó, Chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp đề nghị đưa việc giảng dạy.
Về trật tự an toàn giao thông vào các trường học từ sớm.
Đồng thời, bà Lê Thị Nga cũng đề nghị đoàn giám sát đánh giá tiêu cực.
Trong lĩnh vực trật tự an toàn giao thông đường bộ hiện nay như thế nào?
Theo đó, lâu nay người dân rất phàn nàn về tiêu cực của cảnh sát giao thông.
Thanh tra giao thông và đăng kiểm.
Trong lần giám sát này, chúng ta đánh giá liệu hiện nay còn tiêu cực.
Trong lĩnh vực đảm bảo trật tự an toàn giao thông nữa không?
Chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp đề nghị phải làm rõ để có giải pháp khắc phục.
Liên quan đến dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Một trong những nội dung hiện còn ý kiến khác nhau.
Đó là có nên cấm tuyệt đối nồng độ cồn hay không.
Hiện Thường trực Ủy ban Quốc phòng An ninh thiết kế hai phương án để báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Một là cấm tuyệt đối nồng độ cồn, áp dụng đối với tất cả các phương tiện giao thông đường bộ.
Hai là giữ nguyên như Luật Giao thông Đường bộ năm 2008.
Chỉ cấm tuyệt đối với ô tô, máy kéo và xe máy chuyên dùng.
Còn xe mô tô, xe gắn máy sẽ có ngưỡng tối thiểu 50 mg trên 100 ml máu.
Hoặc 0,25 mg trên một lít khí thở.
Nếu áp dụng, luật phòng chống tác hại của rượu bia sẽ phải sửa đổi.
Cho ý kiến đại biểu Phạm Văn Hòa đoàn Đồng Tháp ủng hộ phương án 2.
Tức là cần có ngưỡng nồng độ cồn tối thiểu. Nên chấp nhận về theo như cái phương án 2 là trong hơi thở có nồng độ cồn theo cái luật giao thông đường bộ của năm 2028. Vì tôi thiết nghĩ không phải mình là cố chấp hoặc mà mình bảo lưu cái quan điểm chủ quan của mình, nhưng thực.
Tế cuộc sống hiện tại hiện nay mình cứ tính đi, nếu mà cái lượng người đi xe ô tô và những người đi dịch vụ.
Sau khi người ta có đám tiệc, người ta có tiền người ta mới đi dịch vụ.
Còn những người không có tiền đâu mà đi dịch vụ, đặc biệt là ở nông thôn.
Mà hiện nay cái người lao động chân tay, người lao động nông thôn.
Thì nó rất là nhiều, gấp đôi đối với những người ở lao động thành thị.
Đại biểu lấy dẫn chứng ngay với bản thân mình rằng nếu uống một cốc bia hoặc một cốc rượu.
Không biết người khác sao chứ mình vẫn tâm trí bình thường, lái xe vẫn tốt.
Uống một cốc bia mà tâm trí không tỉnh táo để lái xe là không chuẩn.
Theo đại biểu Phạm Văn Hòa, người nông dân Việt Nam có truyền thống lâu đời là đám tiệc.
Hiếu Hỉ thường uống một chút rượu bia, nhưng uống ngày trước đến sáng nay vẫn còn nồng độ cồn.
Nếu bị cảnh sát giao thông phạt thì vô lý.
Vì thế đại biểu tỉnh Đồng Tháp đề nghị Quốc hội xem xét cơ quan y tế.
Cũng cần phối hợp để có tính toán về vấn đề này.
Ngược lại với quan điểm của đại biểu Phạm Văn Hòa, đại biểu Nguyễn Minh Tâm.
Đoàn Quảng Trị bày tỏ ủng hộ với phương án 1, tức là cấm tuyệt đối nồng độ cồn.
Theo đại biểu Tâm, quy định như trên không phải là mới mà chỉ kế thừa quy định.
Đang có tại luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Việc cấm tuyệt đối nồng độ cồn sẽ góp phần phòng ngừa, giảm thiểu rủi ro.
Do hành vi điều khiển phương tiện mà đã uống rượu bia gây ra.
Dù vậy, thực tiễn cho thấy việc sử dụng rượu bia được xem là nét văn hóa.
Thói quen của một bộ phận người dân, lĩnh vực sản xuất, cung ứng sản phẩm rượu bia.
Cũng đóng góp cho ngân sách một phần không nhỏ, tạo việc làm cho người lao động.
Việc cấm tuyệt đối sẽ ảnh hưởng nhất định đến những vấn đề này.
Việc quy định cấm tuyệt đối sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Cũng sẽ làm giảm mức lượng tiêu thụ rượu bia và có tác động nhất định.
Đến đời sống văn hóa và nguồn thu của ngân sách và thu nhập của người lao động.
Do đó, để thuyết phục hơn thì tôi cũng đề nghị Chính phủ.
Rồi là ban soạn thảo cũng cần tiếp tục đánh giá tác động sâu hơn, toàn diện hơn.
Đại biểu Nguyễn Đại Thắng, đoàn Hưng Yên ủng hộ cấm tuyệt đối nồng độ cồn.
Vì tính mạng, sức khỏe con người là trên hết, trước hết.
Đại biểu Thắng cho rằng, ban đầu rất băn khoăn vì việc cấm tuyệt đối nồng độ cồn.
Sẽ dẫn tới những tác động nhất định.
Nhưng sau khi nghiên cứu các con số về tai nạn giao thông.
Kết quả mang lại từ việc xử lý nghiêm vi phạm.
Về nồng độ cồn, ông đã quyết định lựa chọn phương án 1.
Nếu có ngưỡng và vượt ngưỡng mới bị xử lý.
Khi đã ngồi vào bàn rồi thì sao xác định được uống thế nào là trong ngưỡng?
Thế nào là vượt ngưỡng?
Cấm tuyệt đối sẽ góp phần hình thành văn hóa đã uống rượu bia thì không lái xe.
Vì thế cấm tuyệt đối nồng độ cồn là cần thiết.
Đáp ứng nhu cầu thực tiễn, bảo vệ cho chính gia đình của người điều khiển phương tiện giao thông.
Đáng chú ý, đại biểu Nguyễn Văn Cảnh, đoàn Bình Định ủng hộ việc cấm tuyệt đối nồng độ cồn.
Nhưng kiến nghị nghiên cứu phân hóa mức xử phạt đối với hành vi vi phạm tùy theo ngưỡng.
Ví dụ nếu tài xế xe máy vi phạm ngưỡng thấp nhất, ngoại trừ chở người, chở hàng.
Thì chỉ nên phạt hành chính, không nên tước giấy phép lái xe.
Trước đó, trong báo cáo gửi trước hội nghị.
Ủy ban Quốc phòng An ninh cho biết, đa số ý kiến nhất trí với dự thảo luật là cấm tuyệt đối nồng độ cồn.
Đối với người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Đây không phải là nội dung mới mà chỉ kế thừa từ Luật Giao thông Đường bộ năm 2008.
Và thống nhất với luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Sau thời gian thực hiện, quy định này đã đi vào cuộc sống.
Được đông đảo người dân đồng tình thực hiện và đang từng bước hình thành văn hóa đã uống rượu bia không lái xe.
Ngược lại, một số ý kiến đề nghị đưa ra mức giới hạn thấp nhất về nồng độ cồn.
Thay vì cấm tuyệt đối như hiện nay, bởi lẽ với nồng độ cồn thấp.
Tài xế vẫn có khả năng làm chủ hành vi và điều khiển phương tiện.
Chưa kể nhiều trường hợp mặc dù đã uống rượu bia sau một thời gian dài.
Từ 12 đến 24 giờ hoặc qua đêm mà vẫn còn nồng độ cồn.
Việc quy định ngưỡng sẽ tạo điều kiện cho người đã sử dụng rượu bia vẫn được điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Do có hai luồng quan điểm khác nhau.
Thường trực Ủy ban Quốc phòng An ninh thiết kế hai phương án để báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Ủy ban Quốc phòng An ninh cho biết.
Tại phiên họp thứ 31 vừa qua, Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhất trí đề nghị lựa chọn phương án 1.
Vì vậy, Thường trực Ủy ban Quốc phòng An ninh đề nghị các đại biểu Quốc hội chuyên trách thống nhất với phương án 1.
Để báo cáo Quốc hội tại kỳ họp thứ 7.
Theo hướng tiếp tục cấm tuyệt đối nồng độ cồn đối với người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Quy định trên sẽ góp phần bảo vệ được nhiều tính mạng, sức khỏe, tài sản cho người dân.
Bảo vệ nguồn lực cho xã hội, bảo vệ tuổi thọ của giống nòi.
Sau quá trình thực hiện, nếu đã hình thành ý thức và văn hóa đã uống rượu bia không lái xe.
Thì sẽ tiến hành tổng kết để có đề xuất phù hợp.
Vẫn theo báo cáo, quy định cấm tuyệt đối nồng độ cồn bảo đảm tính khả thi hơn.
So với quy định cho phép nồng độ cồn ở ngưỡng nhất định.
Với phương án cấm tuyệt đối, người dân sẽ không uống rượu bia trước khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Còn phương án có ngưỡng, người dân sẽ khó xác định uống bao nhiêu, uống thế nào cho thấp hơn ngưỡng đó.
Đồng thời rất dễ xảy ra trường hợp bị ép uống và khi đã uống dễ bị kích thích, khó làm chủ bản thân và khó dừng lại.
Riêng về vấn đề nồng độ cồn nội sinh phát hiện qua hơi thở.
Ủy ban Quốc phòng An ninh cho biết, đến thời điểm tại chưa có căn cứ rõ ràng.
Thực tiễn cho thấy rất hiếm xảy ra tình huống này.
Nếu có, người dân có thể trao đổi với lực lượng chức năng hoặc kiểm tra lại có xét nghiệm máu để không làm sai lệch kết quả xử lý.